các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tỷ lệ chính xác của thiết bị này lên đến 90%, tương đương độ chính xác của xét nghiệm PCR.
Và cao hơn các bộ xét nghiệm nhanh thường mất khoảng 10 đến 15 phút để cho ra kết quả.
Các nhà khoa học tin tưởng chiếc máy nhỏ chạy bằng pin này có thể được dùng.
Để phát hiện các nguy cơ sức khỏe tiềm ẩn ở nhiều mức độ như ung thư hay đau tim.
Và đặc biệt là có thể giúp cắt giảm chi phí xét nghiệm trong ngành y tế.
Không chỉ vậy, thiết bị cảm biến được đánh giá có tiềm năng lớn.
Thậm chí có thể cải tiến hoàn toàn cách thức xét nghiệm bệnh vốn được áp dụng đến nay.
Hiện các nhà nghiên cứu của Đại học Florida đang hợp tác với các nhà nghiên cứu khác.
Tại Đại học Yang Ming Chiao Tung ở Đài Loan, Trung Quốc.
Và có hợp đồng sử dụng giấy phép với công ty House Analytics ở New Jersey.
Để sản xuất thiết bị trên.
Các nhà nghiên cứu đang chờ sự chấp thuận từ Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA.
Nếu nghiên cứu được thông qua và đưa vào sử dụng, thì thiết bị này sẽ thực sự hữu ích.
Với ngành y tế vì giúp giảm thiểu được nhiều chi phí, dễ dàng sử dụng.
Việc đưa ra kết quả nhanh trong vòng 30 giây với độ chính xác lên đến 90%.
Thiết bị cảm biến rút ngắn thời gian rất nhiều so với cách xét nghiệm PCR truyền thống.
Khi tốn đến 24 giờ.
Đây là sản phẩm được mong đợi có tiềm năng lớn trong các trường hợp.
Cần lấy mẫu sàng lọc COVID-19 số lượng lớn.